Từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử 16 bị cáo.
Trong đó có 15 người nguyên là cán bộ và một người dân huyện Đông Hòa, nay là thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Về các tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Từ tháng 7 năm 2013 đến tháng 4 năm 2014, các bị cáo trên đã có hành vi thực hiện không đúng quy định của nhà nước.
Trong việc đền bù, hỗ trợ dự án giải phóng mặt bằng, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 9,2 tỷ đồng.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tài, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đông Hòa 7 năm tù.
Các bị cáo còn lại mức án từ 5 năm 6 tháng tù đến 3 năm tù cho hưởng án treo.
Những bị cáo này đã phạm hai tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.